Di sản quý báu mà Chủ tịch Hồ Chí Minh để lại cho toàn Đảng và toàn dân ta, bản di.